Mời quý vị cùng tìm hiểu về một sáng chế rất thú vị của thầy giáo tiểu học tại thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã cải tạo chiếc xe có chức năng quét và thu gom rác.
Đây có thể xem là một giải pháp thiết thực giúp cho những người lao công giảm bớt gánh nặng trong quá trình xử lý và thu gom rác ở các trường học.
Sau 5 ngày mày mò với sự giúp sức của một phụ huynh làm nghề thợ hàn.
Chiếc xe quét và thu gom rác của thầy giáo Phan Hữu Tùng, hiệu trưởng trường tiểu học số 1 Thủy Phù.
Đã ra đời với giá thành chưa đến 1 triệu đồng.
Ngoài giá thành rẻ, có thể tận dụng các bộ phận như bánh xe đạp, nhông, xích líp, tôn, bạt đã qua sử dụng.
Sau nhiều ngày thử nghiệm, chiếc xe này còn cho thấy nhiều ưu điểm nổi trội nhờ vào hệ thống chổi quét liên kết với trục quay và băng tải.
Cùng thùng chứa to giúp người sử dụng gom được nhiều rác, đồng thời quét sạch cả bụi, đất bám trên mặt sân.
tuy vẫn sử dụng sức người nhưng với hình dáng và trọng lượng gọn nhẹ tính cơ động cao dễ điều khiển

thầy phan hữu tùng chiếc xe quét và thu gom rác của thầy phan hữu tùng đã giúp người lao công của ngôi trường này giảm được rất nhiều vất vả hằng ngày
Dễ điều khiển, chiếc xe quét và thu gom rác của thầy Phan Hữu Tùng đã giúp người lao công của ngôi trường này giảm được rất nhiều vất vả hàng ngày.
Theo đánh giá bước đầu, chiếc xe quét và thu gom rác này nếu được áp dụng rộng rãi.
Thì có thể xem là một giải pháp thiết thực giúp cho những người lao công giảm bớt gánh nặng trong quá trình xử lý và thu gom rác ở các trường học hiện nay.